Nhân dịp kỷ niệm 64 năm Quốc khánh Vương quốc Campuchia, ngày 9 tháng 11 năm 1953, ngày 9 tháng 11 năm 2017.
Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam đã gửi điện mừng tới Ban chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Campuchia.
Nội dung bức điện có đoạn viết.
Đảng Cộng sản Việt Nam và nhân dân Việt Nam hết sức vui mừng về mối quan hệ láng giềng tốt đẹp.
Hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài giữa Việt Nam và Campuchia.
Ngày càng phát triển đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả trên tất cả các lĩnh vực.
Đặc biệt trong năm 2017, hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước chúng ta đã tổ chức nhiều hoạt động kỷ niệm 50 năm.
Thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Campuchia và năm hữu nghị Việt Nam Campuchia bằng nhiều hình thức phong phú.
Trang trọng, thiết thực, thể hiện sâu đậm mối quan hệ đoàn kết, hữu nghị truyền thống và hợp tác toàn diện.
Giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước chúng ta.